Được thi thể anh Tuấn. 7 giờ 30 phút sáng ngày 5 tháng 7, tiếp tục huy động thêm khoảng 8 thuyền câu đến ra tìm trên khúc sông này và đã tìm thấy thi thể của chị Hái và cháu Đào. Đến khoảng hơn 3 giờ sáng nay đã tìm thấy thi thể cuối cùng là cháu Duy. Về nguyên nhân của vụ tai nạn, cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ. Sáng nay, lực lượng chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đã khẩn trương tiến hành sửa chữa, khắc phục sự cố xà lan đâm vào cầu Rạch Đĩa 1 xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua mùng 5 tháng 7. Cơ quan chức năng dự kiến sẽ trục vớt chiếc xà lan đang bị chìm ngay trong ngày hôm nay. Sự cố xà lan đâm vào cầu Rạch Đĩa 1 nối huyện Nhà Bè và quận 7 xảy ra vào khoảng 18 giờ ngày 5 tháng 7. Vào thời điểm trên, chiếc xà lan loại 500 tấn chở đầy cát do tài công Phạm Văn Tâm, trú tỉnh Long An điều khiển. Khi vừa lưu thông qua cầu Rạch Đĩa 1 thì bất ngờ bị tắt máy, trôi ngược trở lại rồi đâm vào trụ chống va của cầu khiến trụ này bị gãy.
Theo đà, chiếc xà lan trên tiếp tục va vào thành cầu rồi đâm vào đường ống dẫn nước sạch nằm trên cầu, khiến đường ống bị vỡ.
Sau cú va chạm trên, chiếc xà lan từ từ chìm hẳn xuống, ba người trên xà lan đã kịp thời nhảy xuống sông bơi được vào bờ an toàn.
Sự cố trên đã khiến một đoạn dầm cầu bị hư hỏng, đường ống dẫn nước sạch chạy bắc qua cầu bị bể nhiều nơi, khiến hàng trăm hộ dân bị mất nước sinh hoạt.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa hai bên đầu cầu để xử lý vụ việc. Lực lượng chức năng đã cho phép các phương tiện xe hai bánh được lưu thông bình thường trở lại qua cầu Rạch Đĩa.
Cùng với việc điều tiết đảm bảo lưu thông qua cầu Rạch Đĩa 1, khẩn trương sửa chữa đường ống cấp nước, đường dây cáp viễn thông bị hư hỏng trong sự cố này, lực lượng chức năng cũng đang khảo sát vị trí chiếc xà lan bị chìm để tiến hành công tác trục vớt trong ngày, đồng thời tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Trước tình hình tai nạn giao thông đường thủy liên tiếp gia tăng trong thời gian qua.
Cũng như liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giữa phương tiện thủy với cầu vượt sông gây thiệt hại lớn về tài sản, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa chỉ đạo tăng cường an toàn giao thông đường thủy nội địa. Để tiếp tục ngăn ngừa tai nạn giao thông đường thủy, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.

trước tình hình tàn hạn giao thông đường thủy với cầu vượt sông gây thiệt hại lớn về tài nạn giữa phương tiện thủy
trước tình hình tàn hạn giao thông đường thủy với cầu vượt sông gây thiệt hại lớn về tài nạn giữa phương tiện thủy